Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ ba ngày 11 tháng 1.
Và sau đây là nội dung chi tiết.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa có thông báo về việc giao dịch nhưng không công bố thông tin.
Của ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Cụ thể, chiều ngày 10 tháng 1, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước nhận được báo cáo.
Của Sở giao dịch Chứng khoán Tp hcm về việc ông Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, giao dịch bán 74,8 triệu cổ phiếu công ty.
Cổ phần tập đoàn FLC nhưng không báo cáo, không công bố thông tin trước khi thực hiện giao dịch theo quy định.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cho biết hiện đang phối hợp với các cơ quan liên quan.
Để xem xét xử lý vi phạm của ông Trịnh Văn Quyết theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố, ra lệnh tạm giam hai bị can.
Kiều Văn Tiến, chú quận Long Biên.
Và Bùi Tiến Đạt, chú tại huyện Gia Lâm để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng cầm đầu Kiều Văn Tiến đã có một tiền án về tội giết người, một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Đáng chú ý, Tiến đang là phạm nhân điều trị bắt buộc tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Tháng 5 năm 2021, lợi dụng sơ hở, Tiến đã bỏ trốn khỏi nơi điều trị.
Và điều hành đàn em hoạt động cho vay lãi nặng trên địa bàn quận Long Biên.
Huyện Gia Lâm và tỉnh Bắc Ninh với mức lãi suất 5 đồng đến 8 đồng một triệu một ngày.
Tổng số tiền cho vay lên đến hàng tỷ đồng.
Với hành vi làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Nguyễn Thị Bích Vi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Và Lê Văn Đoàn, chú tỉnh Hải Dương vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng, do làm ăn thua lỗ và nợ nhiều người.
Nên Vi đã thuê Đoàn làm giả 17 sổ đỏ.
Sau khi nhận được các thông tin từ Vi, Đoàn không tự mình làm sổ đỏ giả.
Mà chuyển thông tin đến tài khoản Zalo cho một đối tượng tên Thủy.
Ở quận 12 tp hcm để nhờ Thủy làm.
Sau khi nhận sổ đỏ giả, Vi mang đi lừa đảo chiếm đoạt của 12 bị hại.
Với tổng số tiền hơn 5,8 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Bích Vi 22 năm 6 tháng tù giam.
Về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả, sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Bị cáo Lê Văn Đoàn bị tuyên phạt 4 năm tù giam về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa kiểm tra, phát hiện và thu giữ hơn 540 mặt hàng đồ chơi trẻ em.
Không có tem nhãn hợp quy chuẩn tại một hộ kinh doanh đồ chơi trẻ em trên địa bàn thị trấn huyện biên giới Tịnh Biên.
huyện Tịnh Biên.
Hộ kinh doanh này do ông Lê Ngọc Tuấn làm chủ, mặc dù số hàng này có hóa đơn chứng từ kèm theo.
Nhưng không có tem nhãn phụ, không có dấu hợp quy chuẩn theo quy định của pháp luật.
Làm việc với tổ công tác, bước đầu ông Tuấn khai nhận mua số đồ chơi trẻ em trên của một công ty tại tp hcm.
Mới đây, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm đã khám phá thành công chuyên án 281B.
Bắt giữ các đối tượng buôn bán, vận chuyển thuốc lá.
Nhập lậu số lượng lớn tại phường Minh Khai, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Kiểm tra xe ô tô tải do lái xe Hoàng Văn Thắng, chú quận Hoàng Mai, Hà Nội điều khiển.
Tổ công tác phát hiện bên trong xe có 60 thùng cắt tông chứa 30.000 bao thuốc lá nhãn hiệu ba số năm.
Ghi là thuốc lá điếu nhập lậu.
Lái xe khai nhận số hàng hóa trên của Trương Văn Nhàn, chú tỉnh Hưng Yên.
Hiện cơ quan điều tra đã ra lệnh tạm giữ đối với Trương Văn Nhàn.
Để điều tra làm rõ hành vi buôn bán hàng cấm.
Đối với lái xe Hoàng Văn Thắng, cơ quan điều tra đang tiếp tục xác minh làm rõ.
Tình hình thời tiết trên biển thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Thường có nhiều diễn biến phức tạp, thường xuyên có gió mùa biển động.
Khu vực ven biển có sương mù.
Lợi dụng tình hình trên, các đối tượng buôn lậu, gian lận thương mại.
Thường gia tăng các hoạt động làm ăn phi pháp, tập trung vận chuyển nhiều mặt hàng.
Có lợi nhuận cao như thuốc lá, xăng dầu, thủy sản, gia cầm, khoáng sản.
4 giờ ngày 29 tháng 12, tại khu vực biển giáp ranh giữa Quảng Ninh, Hải Phòng.
Tổ công tác của đoàn trinh sát số 1 đã tiến hành kiểm tra tàu.
Mang số hiệu QN 2266 có dấu hiệu nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu đang vận chuyển khoảng 140 tấn than cám.
Nhưng thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Trong thời gian tới là thực hiện trạng thái bình thường mới, đại dịch Covid có thể bị đẩy lùi.
Bên cạnh đó là cũng là dịp Tết Nguyên đán.
Nên các mặt hàng tiêu dùng nhu cầu người dân sẽ tăng cao.
Các đối tượng cũng sẽ lợi dụng vào đó để buôn bán, vận chuyển hàng hóa.
Cũng không loại trừ có khả năng sẽ có hiện tượng buôn lậu gian lận thương mại trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Qua hơn một tháng phát động đợt thi đua cao điểm.
Các lực lượng của vùng cảnh sát biển 1 đã tiến hành kiểm tra.
Tạm giữ 3 tàu chở 40 lít dầu đeo và 120 tấn than cám không có nguồn gốc hợp pháp.
Phối hợp với lực lượng công an trên địa bàn.
Đấu tranh triệt phá thành công một chuyên án, một vụ án.
Bắt giữ bốn đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ được gần 1,5 kg methamphetamine, 2.800 viên hồng phiến và nhiều tăng vật khác.
Tập trung chủ yếu vào các hoạt động vi phạm pháp luật trên biển như hốt cát than và vận chuyển.
Chia nhỏ lẻ bằng các phương tiện nhỏ từ 100 đến 200 tấn.
Lợi dụng vào điều kiện thời tiết đêm tối, luồng lạch.
Để qua mặt các lực lượng chức năng vận chuyển.
Thông thương giữa các địa phương mà không xuất hóa đơn.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 bùng phát tại một số địa phương.
Vùng cảnh sát biển 1 đã và đang có sự phối hợp chặt chẽ.
Với cơ quan công an các tỉnh, thành phố để tạo nên một khối đoàn kết thống nhất.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ quản lý an ninh, duy trì trật tự an toàn.
Sự bình yên trên vùng biển đảo được phân công.

Quản lý dự án.
Đối với các dự án đầu tư kinh doanh bất động sản. Theo Cục Hàng không Việt Nam, trong 7 ngày đầu khôi phục trở lại chuyến bay quốc tế thường lệ.
Đã có tổng cộng 64 chuyến bay chở khách đến Việt Nam.
Với hơn 7.800 khách nhập cảnh.
Các chuyến bay thường lệ tính tới thời điểm hiện tại đều được khai thác an toàn.
Và nhận được sự hưởng ứng rộng rãi từ hành khách.
Biến động của giá vàng thế giới đã giúp hai thương hiệu vàng miếng trong nước.
Phiên sáng ngày 11 tháng 1 tăng trở lại với mức điều chỉnh cao nhất là.

Cụ thể, giá vàng SJC tăng từ 61,02 đến 61,67 triệu đồng một lượng.
Trong khi đó, giá vàng Rồng Thăng Long vào sáng nay cũng đã tăng 80.000 đồng một lượng.
Giá mới được doanh nghiệp này niêm yết từ 52,39 đến 53,04 triệu đồng một lượng.
Mua vào bán ra.
Theo điều hành giá bán lẻ của Liên Bộ Công Thương Tài chính.
giá xăng e năm chín

sau điều chỉnh là hai mươi ba một trăm năm mươi đồng một lít tăng sáu trăm linh đồng
ron chín mươi năm là hai mươi ba tám trăm bảy mươi đồng một lít tăng năm trăm tám mươi đồng
dầu diazen là mười tám hai trăm ba mươi đồng một lít tăng sáu trăm sáu mươi đồng
870 đồng một lít.
Vừa qua, nhiều địa phương đã tổ chức đấu giá quyền sử dụng đất đạt kết quả, góp phần bổ sung nguồn thu lớn cho ngân sách địa phương.
Tuy nhiên, một số trường hợp giá chúng đấu giá cao gấp nhiều lần so với giá khởi điểm.
Vậy làm thế nào để công tác quản lý đất đai trong thời gian tới hiệu quả, phù hợp với thực tiễn và quy định của pháp luật?
Mời quý vị cùng tìm hiểu trong phóng sự ngay sau đây.
Cuộc đấu giá lô đất vàng tại quận 1 tp hcm năm 2014 có giá khởi điểm là 550 tỷ đồng.
Nhưng giá chúng lên đến 1.430 tỷ đồng, gấp 2,6 lần giá khởi điểm.
Giá đất trung bình tại trung tâm tp hcm quận 1 thời điểm này vào khoảng 480 đến 500 triệu đồng một mét vuông.
Trong khi đó, Thủ Thiêm là khu vực mà hạ tầng mới đang còn xây dựng thì mức đấu giá vừa diễn ra trong tháng 12 năm 2021 lên tới 2,4 tỷ đồng một mét vuông.
Một con số đấu giá gây choáng váng vì cao bất thường.
Là chủ đầu tư một dự án bất động sản trên địa bàn Hà Nội cũng như nhiều tỉnh thành khác trên cả nước.
Anh Nguyễn Văn Trường đã có những bức xúc khi việc đấu giá đất gây ra nhiễu loạn cho thị trường.

Thì là cái giá đấu là rất là cao.

việc này đã làm xáo trộn thị trường và gây rất nhiều hệ lụy cho thị trường bất động sản
Việc đấu giá đất ấy, hiện nay có rất là nhiều bất cập và nan giải. Cụ thể là giá đất bị đẩy lên quá là cao. Điển hình là.
mất lòng tin cho người dân của tôi
Mức giá đất không phù hợp với thực tiễn của thị trường bất động sản có thể trở thành dao hai lưỡi.
Vừa thiệt hại cho chính người tiêu dùng, vừa có thể bất lợi cho các nhà đầu tư.
Nếu đưa ra giá bán nhà quá cao mà không được thị trường chấp nhận.
Có thể làm tăng lượng hàng tồn kho có giá trị lớn.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ ban hành công điện số 767 CDTTG về thực hiện đấu giá quyền sử dụng đất trong thời gian qua.
Theo đó yêu cầu rà soát lại hệ.
Thống pháp luật để phát hiện những bất cập, đảm bảo hình thức đấu giá đất có tác động tích cực.
Trong bản tin ngày hôm nay, phóng viên Nguyễn Hương đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Thế Điệp.
Ủy viên Ban chấp hành Hiệp hội Bất động sản Việt Nam, Phó Chủ tịch Câu lạc bộ Bất động sản Hà Nội để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Thưa ông, đấu giá quyền sử dụng đất là chủ trương đúng đắn nhằm quản lý, khai thác hiệu quả quỹ đất.
Đáp ứng nhu cầu sử dụng của người dân và doanh nghiệp.
Mục đích thì đã rõ, song công tác này thời gian qua có rất nhiều bất cập. Ông có bình luận gì về vấn đề này?
Như chúng ta được biết thì sau khi mà luật 213 có hiện cái việc đấu giá đất nó diễn ra một cách rất là tốt ở trên mọi miền của Tổ quốc, đặc biệt là hai thành phố lớn. Tuy nhiên thì trong cái quá trình đấu giá thì nó cũng có đã bộc lộ những cái nét mà chúng ta thấy là nó bất cập. Chẳng hạn như là giá đấu giá nó cao hơn với giá thị trường rất là nhiều, hoặc là cao hơn với giá mà bước đầu chúng ta bỏ ra rất là nhiều.
Thì đây cũng là những cái bất thường.
Theo ông, đâu là nguyên nhân, kể cả là nguyên nhân chủ quan và nguyên nhân khách quan để dẫn tới việc mà đấu giá đất chưa đạt được hiệu quả như mong muốn?
Có những cái khu vực các cái nhà đầu tư hoặc là các cái sàn giao dịch người ta thổi giá, nó thổi giá lên.
Thí dụ là đáng là 200 triệu nhưng người ta có thể bỏ gấp nhiều lần 200 triệu để nó đẩy lên.
Để người ta lấy cái tham chiếu để.
Để cái giá cả của người ta nâng lên.
Thì đây là cái mà tôi cho là cũng là những cái sàn mà chúng ta cần phải.
Nhưng mà tuy nhiên thì chúng ta thấy là như này.
Rõ ràng người ta đẩy lên đấy thì nó có mục đích và nó thổi giá.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là có thể là cái giá đất của chúng ta hiện nay, chúng ta đánh cái giá ở các cái khu vực ấy, nó quá thấp.
Cho nên là cái tham chiếu đầu tiên là phải lấy cái giá đất đó.
Thì nhiều khi nó lại không công bằng lắm.
Để công tác đấu giá đất phát huy được những mặt tích cực.
Góp phần làm giảm tình trạng đầu cơ đất, huy động được tối đa nguồn lực cho ngân sách của nhà nước.
Thì theo ông, chúng ta cần phải có những cái giải pháp như thế nào?
Chúng ta không lên đấu giá riêng lẻ ít mảnh hoặc ít khu vực đấu giá.
Mà chúng ta đấu giá tập trung.
Có nghĩa là thí dụ trong một cái quận hoặc một cái huyện thì chúng ta đấu giá liền một lúc nó nhiều mảnh.
Thì các cái nhà đầu tư rõ ràng là nếu mà người ta thực sự là người ta muốn đầu tư vào thì người ta.
Sẽ có cơ hội.
Tôi cho là hiện nay là chúng ta chưa chặt chẽ về cái đặt cọc.
Nhiều chỗ thí dụ thành phố Hồ Chí Minh hoặc một số nơi là đặt cọc 5% không được.
Mà chúng ta có thể tăng cái đặt cọc lên 10 hay 15% trở lên.
Thì cái việc là anh muốn thổi giá là không thể có, không thể xảy ra.
Cái đấu giá thì chúng ta phải rất là công khai minh bạch và có tuyên truyền rộng rãi.
Để cho người dân cũng như các chủ đầu tư người ta nắm rõ.
Để khi mà chúng ta đấu giá thì có nhiều người tham gia.
Nhưng mà nó rất công bằng.
Vâng, xin cảm ơn ông đã tham gia cuộc trò chuyện này.
Vâng, và với những giải pháp mà chuyên gia vừa nêu.
Hy vọng việc đấu giá đất trong thời gian tới sẽ trở nên minh bạch, rõ ràng và trở về đúng giá trị thực.
Góp phần làm lành mạnh hóa thị trường bất động sản.
Vâng thưa quý vị, do ảnh hưởng bởi dịch bệnh nên sức tiêu thụ của thị trường bán lẻ năm nay.
Tại thành phố Đà Nẵng cũng không mấy sôi động.
Dù vậy, với hàng loạt chính sách kích cầu cùng chương trình khuyến mãi từ tháng 11 âm lịch đến cận Tết Nguyên đán.
Đã đem lại tín hiệu tích cực cho ngành bán lẻ.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Đây là một trong 8 trung tâm thương mại lớn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Hàng hóa tràn ngập, kể cả hàng nội địa lẫn ngoại nhập.
Nhiều gói khuyến mãi mua một tặng một.
Chương trình giảm giá sâu, quà tặng được tung ra tạo nên sức hút cho điểm mua sắm này.
Khuyến mãi tập trung vào các mặt hàng gia dụng và thực phẩm thiết yếu.
Gia đình là đi tham khảo cũng nhiều nơi trước khi mình quyết định mua hàng.
Tức là mình chọn những cái sản phẩm có thương hiệu và cái chế độ hậu mãi sau bán hàng á.
Nên cái vấn đề mà giảm giá thì nó phải là đi đôi với cái chất lượng sản phẩm.
Chúng tôi hiểu rằng cái vấn đề năm 2021 là một năm khó khăn đối với hầu hết khách hàng.
Chúng tôi đã chuẩn bị những cái chương trình mà để đồng hành cùng với khách hàng.
Là chúng tôi giảm sâu những cái sản phẩm mà nhu yếu phẩm để mà giúp bà con có một cái Tết mà đầy đủ.
Nhưng mà không tốn quá nhiều về mặt chi phí.
Mùa mua sắm tại Đà Nẵng còn được tiếp sức bởi chương trình khuyến mãi tập trung kéo dài.
Đến giữa tháng 1 năm 2000.
Đây là mùa khuyến mãi kéo dài nhất trong năm với sự tham gia của 20 trung tâm thương mại siêu thị.
Đáp ứng nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng.
Mùa khuyến mãi còn được xem là động lực.
Để doanh nghiệp kết nối khôi phục các hoạt động kinh doanh.
Thông qua các chương trình kết nối thì đã giúp cho các doanh nghiệp chúng ta có điều kiện quảng bá.
Các sản phẩm của chúng ta trong thời gian qua.
Đặc biệt là các sản phẩm OCOP, sản phẩm thương mại đặc trưng, sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Ngoài ra thì lãnh đạo thành phố đã chỉ đạo ngành công thương chuẩn bị cái lượng hàng hóa.
Để cung ứng, để phục vụ tiêu dùng nhằm bình ổn thị trường.
Đồng thời phục vụ cho nhu cầu mua sắm Tết của nhân dân.
Để đảm bảo quyền lợi cho người tiêu dùng, tạo sự cạnh tranh lành mạnh.
Sở Công Thương Đà Nẵng phối hợp với lực lượng 389 tăng cường kiểm tra giám sát.
Chống tình trạng đầu cơ tích trữ, đồng thời đấu tranh chống buôn bán hàng nhập lậu.
Hàng giả, hàng kém chất lượng, kiểm tra kê khai niêm yết giá, xử lý kịp thời các hành vi vi phạm.